Còn tại tỉnh Con Tum, Công an tỉnh cũng đang mở rộng điều tra củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Nguyễn Xuân Thiện, 22 tuổi, trú tại khối 4 thị trấn Đắc Tô, đã dùng súng tự chế bắn chết người.
Vào khoảng giờ ngày năm tháng mười hai, công an huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum nhận được tin báo tại khối 10, thị trấn Đắc Tô.
Có hai thanh niên là A Bông chở A Krông cùng chú tại thôn Đắc Rau Lớn, thị trấn Đắc Tô bị bốn đối tượng chặn đường gây sự.
Ngay sau đó, một đối tượng đã dùng súng hơi bắn liên tiếp hai phát vào vùng lưng đã làm A Krong tử vong tại chỗ.
Sau 5 giờ tích cực truy tìm, công an huyện Đắc Tô phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Thiện đang lẩn trốn trên địa bàn cùng với tăng vật gây án.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum thụ lý điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.